Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với bản tin COVID-19 sáng trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Chúc quý vị một ngày làm việc thật năng suất để chào đón cuối tuần thư giãn.
Vâng, để mở đầu bản tin ngày hôm nay, chúng tôi xin gửi tới quý vị thông tin về kế hoạch phòng chống dịch COVID-19 mới nhất.
Vừa được Chủ tịch UBND tp Hà Nội ký ban hành.
Đây là nỗ lực bảo vệ và hạn chế số ca tử vong trên toàn thủ đô.
Theo đó, Hà Nội sẽ khoanh vùng nhóm người có bệnh nền trên 65 tuổi, phụ nữ có thai, người trên 18 tuổi chưa tiêm đủ vaccine ngừa covid mười chín.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chu Ngọc Anh vừa ký ban hành kế hoạch số 53 KHUBND về quản lý.
Bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ mắc covid mười chín trên toàn thành phố.
Mục đích là hạn chế thấp nhất các ca mắc mới, chuyển nặng, tử vong do COVID-19.
Theo đó, từ nay đến ngày 25 tháng 2, thành phố sẽ lập danh sách khoanh vùng nhóm nguy cơ cao để thực hiện các biện pháp bảo vệ.
Nhóm nguy cơ bao gồm người có bệnh nền có nguy cơ cao, 20 loại bệnh nền theo quyết định số 5525 QĐ-BIT ngày 1 tháng 1 năm 2021 của Bộ Y tế.
Người từ 65 tuổi trở lên, phụ nữ có thai, người trên 18 tuổi chưa tiêm đủ vaccine ngừa covid mười chín.
Các xã phường sẽ lập danh sách nhóm nguy cơ cao, xác định tình trạng bệnh nền, sức khỏe, điều kiện sống.
Nhu cầu chăm sóc hỗ trợ để quản lý, theo dõi sức khỏe qua các phần mềm theo dõi sức khỏe, tổ COVID-19 cộng đồng.
Cạnh đó, tổ chức tiêm hoặc tiêm bổ sung, nhắc lại vaccine ngừa COVID-19 cho nhóm nguy cơ và người sống chung trong gia đình.
Xét nghiệm tầm soát phát hiện F0 với nhóm nguy cơ khi có các triệu chứng ho sốt, mệt mỏi, đau họng, mất vị giác, khứu giác.
Thành phố cũng ưu tiên hỗ trợ người mắc covid mười chín thuộc nhóm nguy cơ cao.
Theo dõi sức khỏe và điều trị ngay khi phát hiện mắc covid mười chín.
Xem xét cho nhóm nguy cơ cao cách ly, theo dõi tại nhà hay tại cơ sở điều trị tùy điều kiện, nguyện vọng của gia đình.
Ubnd tp Hà Nội yêu cầu phải tiêm đủ liều vaccine ngừa COVID-19 cho nhóm nguy cơ cao trước ngày 28 tháng 2.
Trường hợp người thuộc nhóm nguy cơ không thể đến điểm tiêm thì tổ chức các đội tiêm lưu động để tiêm tại nhà.
Ngoài hướng dẫn cấp phát thuốc điều trị cho f thể nhẹ tại nhà.
Hà Nội cũng yêu cầu ngành y tế chuẩn bị các điều kiện để sẵn sàng tiếp nhận điều trị.
Cho tình huống có 100.
Đến 500 ca bệnh nặng một ngày.
Thưa quý vị, số trẻ em mắc COVID-19 đang gia tăng nhanh hơn bao giờ hết.
Đặc biệt, Hà Nam đã ghi nhận những hơn 2.000 ca F0 là trẻ em từ 0 đến 15 tuổi.
Trong số 9.000 ca được phát hiện tại tỉnh này từ sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Ngày 18 tháng 2, bác sĩ Trương Mạnh Sức, giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Nam cho biết.
Sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần, số ca F0 trên địa bàn tỉnh Hà Nam tăng mạnh.
Mỗi ngày ghi nhận trên 200 F.
Lũy kế từ khi xuất hiện ca bệnh, bệnh nhân 687.470 ở thôn Lê Lợi, xã Phủ Vân.
Thành phố Phủ Lý vào chiều 19 tháng 9 năm 2021 đến thời điểm hiện tại.
Hà Nam ghi nhận 9.036 ca mắc COVID-19 đã được Bộ Y tế cấp mã.
Trong số đó có 2.098 trẻ em độ tuổi từ 0 đến 15 tuổi bị mắc COVID-19.
Chỉ tính riêng từ ngày 1 tháng 1 năm 2022 đến nay.
Có đến 1.663 trẻ nhiễm bệnh, nhất là từ khi các trường học mở cửa trở lại.
Hiện số trẻ em đang điều trị và theo dõi sức khỏe tại các cơ sở y tế.
Các khu thu dung bệnh nhân và tại nhà là 515 trẻ.
Riêng Bệnh viện Giã chiến số 1 của tỉnh Hà Nam đang điều trị cho 46 trẻ em độ tuổi từ 0 đến.
Trong số này có bệnh nhi 17 ngày tuổi.
Có ngày chỉ riêng thành phố Phủ Lý cũng có tới gần 50 trẻ nhập viện.
Nhiều cháu còn nhỏ nên cha mẹ tỏ ra hết sức lo lắng.
Y bác sĩ trong bệnh viện dã chiến vừa làm công tác điều trị.
Vừa làm công tác tâm lý tư tưởng cho gia đình bệnh nhi.
Và rất mừng là đến nay, Bệnh viện Dã chiến số 1 Hà Nam chưa ghi nhận ca bệnh nào là trẻ em phải thở máy.
Việc điều trị cho trẻ bị mắc COVID-19 được tuân thủ theo đúng phác đồ điều trị của Bộ Y tế.
Đa số các cháu khi có triệu chứng sổ mũi, ho được chỉ định dùng thuốc nhỏ mũi và hạ sốt.
Sau một ngày đã cơ bản giảm các triệu chứng rõ rệt.
Theo bác sĩ Trần Đức Lý.
Điều đáng lo nhất đối với trẻ em khi mắc COVID-19 là đối tượng béo phì hoặc đang được điều trị các bệnh về máu.
Khi trẻ chưa đủ điều kiện tiêm phòng vaccine phòng covid mười chín.
Gia đình và nhà trường cần có biện pháp bảo vệ trẻ một cách tốt nhất để các cháu không bị nhiễm bệnh.
Tiếp tục với nguy cơ COVID-19 ở trẻ em, thưa quý vị.
Mới đây, Bệnh viện Nhi Trung ương Hà Nội đã ghi nhận một bệnh nhi từng là F0 mắc di chứng hậu COVID-19 vô cùng nguy hiểm.
Sau gần 2 tháng khỏi Covid, bé bị sốt cao trên 39 độ C kèm co giật.
Mắt phù nề và được các bác sĩ chẩn đoán mắc hội chứng viêm đa hệ thống MIS-C.
Sau một thời gian dài nhập viện điều trị và thật may mắn hiện bé đang dần hồi phục lại sức khỏe.
Vậy MIS-C là gì và phải làm sao để phòng ngừa hội chứng này ở trẻ?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi sau đây.
Theo thông tin từ Bệnh viện Nhi Trung ương Hà Nội, bệnh nhi là BH, nữ, 2 tuổi ở Thanh Hóa.
Đang được điều trị tình trạng di chứng hậu COVID-19 tại khoa điều trị tích cực nội khoa.
Trẻ nhập viện ngày 13 tháng 2.
Trong tình trạng khó thở, sốt cao liên tục, rét run, ho, chảy nước mũi, nôn, mắt phù nề, viêm kết mạc.
Trước đó, ngày 23 tháng 12 năm 2021, trẻ bị mắc COVID-19 nhưng chỉ húng hắng ho và khỏi bệnh sau 3 đến 4 ngày.
Ngày 7 tháng 2, gần 2 tháng sau khi khỏi COVID-19, trẻ sốt cao trên 39 độ kèm co giật.
Kết quả xét nghiệm RT-PCR của bé H âm tính nhưng nồng độ kháng thể cao.
Tương đương sức miễn dịch của người tiêm vaccine hoặc F từng mắc bệnh.
Trong khi bé chưa tiêm vaccine.
Qua thăm khám, trẻ được chẩn đoán mắc hội chứng viêm đa hệ thống MIS-C.
Tình trạng có thể gặp phải sau mắc COVID-19.
Bé nhanh chóng được điều trị tích cực theo phác đồ của Bộ Y tế, hiện sức khỏe em dần hồi phục.
Tính từ đầu tháng 2 đến nay, khoa điều trị tích cực nội khoa Bệnh viện Nhi Trung ương.
Liên tục tiếp nhận hơn 10 trẻ mắc di chứng hậu COVID-19 từ nhẹ đến nặng.
Đặc biệt là hội chứng viêm đa hệ thống MIS-C.
Đa số trẻ bị nhập viện đều chưa được tiêm phòng covid mười chín.
Trong đó có 2 bệnh nhi diễn biến rất nặng, phải thở máy, lọc máu, tiên lượng xấu.
Tiến sĩ bác sĩ Tạ Anh Tuấn, trưởng khoa điều trị tích cực nội khoa cho biết.
Viêm đa hệ thống MIS-C hậu COVID-19 thường xảy ra sau khi em bé bị mắc bệnh từ 2 đến 6 tuần.
Biểu hiện lâm sàng của trẻ là sốt cao liên tục, phát ban, rối loạn tiêu hóa.
Nếu nặng hơn có thể gặp các biến chứng tim mạch, sốc.
Theo bác sĩ Tạ Anh Tuấn.
Những trẻ có tiền sử đã mắc covid mười chín hoặc tiếp xúc f sống trong vùng dịch.
Cần được theo dõi kỹ sau khi khỏi bệnh.
Các triệu chứng MIS-C bao gồm sốt cao liên tục trên 24 giờ, nổi ban đỏ hoặc sung huyết giác mạc.
Phù nề niêm mạc miệng, bàn tay, chân, rối loạn tiêu hóa, nôn, đau bụng, tiêu chảy.
Có thể gặp dấu hiệu sốc, rối loạn đông máu, tổn thương thận cấp.
Bác sĩ Tuấn khuyến cáo dịch COVID-19 vẫn rất phức tạp.
Tỷ lệ mắc COVID-19 ở trẻ em đang có xu hướng gia tăng do cả nước từng bước thực hiện cuộc sống bình thường mới.
Do đó, cách tốt nhất để phòng ngừa di chứng ở trẻ là ngăn trẻ mắc COVID-19.
Bằng cách tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ theo khuyến cáo, hạn chế cho trẻ đến những nơi đông người.
Đeo khẩu trang cho trẻ, thường xuyên rửa tay bằng xà phòng hoặc nước rửa tay.
Khuyến khích trẻ vận động, nghỉ ngơi hợp lý và bổ sung dinh dưỡng hợp lý cho trẻ.
Chúng ta không thể đảm bảo mọi trẻ mắc MIS-C đều có thể may mắn được điều trị khỏi.
Như là bệnh nhi BH. Vậy nên thưa quý vị, hãy cẩn trọng bảo vệ con trẻ ngay hôm nay.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch tại các trường học trên địa bàn tp hcm.
Trong bối cảnh học sinh đã tập trung học trực tiếp, ngày 18 tháng 2.
Ubnd tp Hcm đã thông báo kết luận chỉ đạo của Phó Chủ tịch Ubnd tp Hcm Dương Anh Đức.
Về việc trang bị sinh phẩm xét nghiệm nhanh và kịch bản ứng phó nếu có trường hợp nghi nhiễm COVID-19 tại các trường.
Sau khi nghe báo cáo về việc trang bị.
Bộ sinh phẩm xét nghiệm nhanh cho cơ sở giáo dục khi tổ chức dạy học trực tiếp.
Phó Chủ tịch UBND tp hcm Dương Anh Đức kết luận và chỉ đạo Sở Giáo dục và Đào tạo.
Phối hợp với Sở Y tế xây dựng kịch bản ứng phó khi có trường hợp nghi nhiễm COVID-19 tại các trường.
Trong đó, Sở Giáo dục Đào tạo phân công phân nhiệm cụ thể cho một số cơ sở giáo dục.
Để tổ chức diễn tập, ghi hình và tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Cổng thông tin điện tử của Sở Giáo dục và Đào tạo để các đơn vị tham khảo áp dụng theo hướng dẫn.
Căn cứ nhu cầu của Sở Giáo dục Đào tạo, Sở Y tế có kế hoạch chuẩn bị và phân bổ các bộ test nhanh COVID-19.
Sở Giáo dục và Đào tạo có trách nhiệm quản lý, phân bổ cho các cơ sở giáo dục công lập.
Để thực hiện xét nghiệm tầm soát ca nghi nhiễm khi dạy học trực tiếp và giám sát sử dụng đúng mục đích.
Được biết, trong buổi tập huấn về công tác xử lý F trong nhà trường.
Ông Trịnh Duy Trọng, trưởng phòng chính trị tư tưởng Sở Giáo dục Đào tạo tp Hcm chỉ rõ.
Khi phát hiện nghi ngờ, nhà trường sẽ thực hiện tầm soát.
Nếu phát hiện ca dương tính thì kích hoạt ngay quy trình xử lý F, F1 trong nhà trường.
Còn về xác định F0, F1 thì lực lượng y tế sẽ hỗ trợ, lực lượng chuyên môn sẽ khẳng định.
Trách nhiệm của cơ sở giáo dục là thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Tầm soát những trường hợp nghi ngờ, trường hợp có yếu tố dịch tễ.
Cơ sở giáo dục phải kết nối ngay, phối hợp chặt với y tế phường, xã để được hỗ trợ.
Xác định chính xác trường hợp F0, F1 và xử lý từng tình huống cụ thể.
Bên cạnh đó, ông Trọng cho biết hiện các cơ sở giáo dục vận hành trở lại gần như toàn bộ quy mô.
Trong đó học sinh từ lớp 6 trở xuống chưa được tiêm vaccine.
Còn trẻ mầm non thì ăn, ngủ, sinh hoạt trong cùng một lớp.
Khó triển khai việc học sinh phải đeo khẩu trang trong suốt thời gian ở trường.
Do đó, theo ông Trọng, tình hình phòng chống dịch covid mười chín.
Tại cơ sở giáo dục sẽ có những diễn biến phức tạp trong các ngày tiếp theo.
Nên nhà trường cần tăng cường và siết chặt công tác tổ chức.
Chúng tôi sẽ được chuyển sang những tin tức quốc tế đáng chú ý.
Mới đây, các nhà khoa học Nhật Bản đã tìm ra nguyên nhân khiến các di chứng.
Của việc mắc COVID-19 vẫn còn kéo dài, ngay cả khi đã khỏi bệnh.
Còn gọi là các triệu chứng COVID kéo dài, long COVID.
Thông qua các thí nghiệm trên động vật, nhóm nghiên cứu của giáo sư sinh học.
Eiji Hara, Đại học Osaka nhận thấy các tế bào bị.
Tác động bởi virus SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19 đã góp phần lây lan.
Sự viêm nhiễm trong cơ thể. Theo nhóm nghiên cứu, đây có thể là lý do.
Khiến các bệnh nhân COVID-19 thường phàn nàn về tình trạng hôn mê.
Đau đầu, rụng tóc và các triệu chứng khác sau khi đã khỏi bệnh.
Để đưa ra kết luận trên, các nhà khoa học Nhật Bản đã nghiên cứu quá trình lão hóa.
Của tế bào. Trong đó các tế bào bị tổn thương sẽ không nhân lên như bình thường.
Mà thay vào đó chúng bị phân tán xung quanh các chất gây viêm.
Hiện tượng này có thể dẫn đến các bệnh ung thư, xơ cứng động mạch.
Và các rối loạn khác có liên quan với người cao tuổi.
Sau khi nghiên cứu về tác động của tình trạng viêm nhiễm trên bệnh nhân COVID-19.
Các thành viên trong nhóm nghiên cứu đã quyết định kiểm tra mối tương quan giữa.
Các di chứng của việc mắc COVID-19 và quá trình lão hóa tế bào.
Khi các nhà nghiên cứu cho virus SARS-CoV-2 nhiễm vào tế bào người được nuôi cấy.
Họ phát hiện ra rằng là nhiều tế bào bị nhiễm bệnh đã chết trong vài ngày.
Và virus biến mất.
Bên cạnh đó, họ cũng phát hiện trước khi chết đi.
Các tế bào bị nhiễm bệnh đã tiết ra các chất để đẩy nhanh quá trình lão hóa của chúng.
Các chất này khiến các tế bào xung quanh đó bị suy yếu.
Và chúng lại tiết ra các chất gây viêm.
Bằng cách sử dụng một chú hamster nhiễm virus SARS-CoV-2 một cách có chủ đích.
Nhóm nghiên cứu đã phát hiện ra rằng các chất gây viêm đó vẫn tiếp tục phát ra.
Từ các tế bào lão hóa trong phổi, ngay cả khi virus đã biến mất.
Cùng với việc phát hiện các tế bào lão hóa trong phổi của những bệnh nhân COVID-19 nặng.
Vẫn tiếp tục tiết ra các chất gây viêm.
Nhóm nghiên cứu cũng phát hiện ra rằng việc sử dụng một loại thuốc.
Để loại bỏ các tế bào lão hóa ở những con chuột nhiễm SARS-CoV-2.
Có thể giúp giảm triệu chứng viêm phổi.
Trên cơ sở kết quả nghiên cứu trên, nhóm nghiên cứu cũng đưa ra kết luận rằng.
Việc nhiễm virus SARS-CoV-2 dẫn tới lão hóa tế bào và tình trạng viêm nhiễm kéo dài.
Và đây có thể là một trong những nguyên nhân dẫn tới việc.
Các di chứng của việc mắc COVID-19 vẫn kéo dài sau khi khỏi bệnh.
Tuy nhiên, giáo sư Hara lưu ý rằng vẫn còn quá sớm để khẳng định.
Liệu có nên nhắm vào cơ chế gây viêm nhiễm này để điều trị cho các bệnh nhân COVID-19 hay không?
Thưa quý vị, tình hình dịch bệnh tại Hàn Quốc đang trở nên căng thẳng hơn.
Khi nước này vừa ghi nhận số ca mắc mới COVID-19 vượt ngưỡng 100.000 ca.
Song chính phủ vẫn quyết định không siết chặt các biện pháp phòng dịch để ứng phó.
Số ca mắc mới COVID-19 trong ngày tại Hàn Quốc hôm qua lần đầu tiên vượt ngưỡng 100.000 ca.
Mặc dù vậy, chính phủ Hàn Quốc vẫn quyết định.
Không điều chỉnh các biện pháp phòng dịch.
Từ 19 tháng 2, dịch vụ kinh doanh ăn uống được kéo dài thời gian hoạt động tới 22 giờ.
Thay vì 21 giờ như hiện nay, nhằm giảm bớt khó khăn cho giới tiểu thương.
Tuy nhiên, vẫn giới hạn số người tham gia các cuộc tụ họp riêng tư ở mức 6 người.
Quy định này sẽ kéo dài trong 3 tuần tới 13 tháng sau.
Hàn Quốc cũng quyết định lùi thêm một tháng thời hạn áp dụng thẻ kiểm dịch.
Đối với thanh thiếu niên vốn dự kiến triển khai từ ngày 1 tháng 3.
Các doanh nghiệp Hàn Quốc đã phải chuyển sang chế độ khẩn cấp một lần nữa.
Sau khi số ca mắc mới COVID-19 theo ngày đã vượt ngưỡng 90.000 ca.
Và hàng trăm công nhân buộc phải tự cách ly tại nhà.
Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến những diễn biến COVID-19 khó lường.
Tại Hồng Kông, nơi bùng phát dịch mạnh nhất châu Á hiện nay.
Mới đây, đặc khu này đã ghi nhận hai bệnh nhi 3 và 4 tuổi tử vong do COVID-19.
Khiến nhiều gia đình lo ngại và vội vàng đưa con em đi tiêm chủng.
Hãng Reuters đưa tin các bậc cha mẹ ở Hồng Kông đang vội vàng.
Đưa con em đến các trung tâm tiêm chủng khi các nhà chức trách.
Hạ giới hạn độ tuổi tiêm vaccine COVID-19.
Cái chết của hai trẻ mới biết đi đã làm trầm trọng thêm mối lo ngại.
Tại đặc khu hành chính đang phải vật lộn với dịch bệnh.
Chính quyền Hồng Kông đã chấp thuận cho trẻ em từ 3 tuổi trở lên.
Tiêm vaccine Sinovac của Trung Quốc từ 15 tháng 2.
Trong khi trẻ từ 5 tuổi trở lên đã có thể tiêm vaccine của BioNTech.
Các biện pháp này được đưa ra trong bối cảnh Hồng Kông ghi nhận.
Số ca mắc mới tăng gấp 60 lần kể từ ngày 1 tháng 2.
Gây áp lực nặng nề lên các bệnh viện và cơ sở xét nghiệm.
Của trung tâm tài chính toàn cầu.
Bên cạnh đó, hai bệnh nhi 3 và 4 tuổi đều được chẩn đoán mắc covid mười chín.
Đã tử vong trong tuần qua.
Các nhà chức trách cho biết rất đau buồn trước cái chết.
Và sẽ hỗ trợ gia đình của các em.
Trước thông tin này, nhiều gia đình lo lắng đến nỗi bất chấp.
Thời tiết ẩm ướt và gió lạnh để xếp hàng dài từ sáng sớm.
Chờ các con tiêm vaccine tại một trung tâm tiêm chủng.
Ở quận New Territories ở phía bắc Hồng Kông vào ngày 18 tháng 2.
Giới chức Hồng Kông cho hay các bệnh viện đang tràn ngập bệnh nhân COVID.
Với nhiều người già và trẻ em phải nằm trên giường.
Trong các bãi đậu xe lạnh và dưới mưa.
Các cơ sở cách ly cũng đã đầy ắp.
Trong khi hàng nghìn người xếp hàng giờ bên ngoài các địa điểm xét nghiệm COVID-19.
Mặc dù 85% trong số 7,4 triệu cư dân Hồng Kông đã được tiêm ít nhất một liều vaccine.
Khoảng 60% cư dân trên 80 tuổi vẫn chưa được chủng ngừa.
Dữ liệu của chính quyền Hồng Kông cho thấy.
Có khoảng 12% trẻ em từ 3 đến 11 tuổi đã được chủng ngừa.
Làn sóng COVID-19 trầm trọng và cách chính quyền Hồng Kông ứng phó với dịch bệnh.
Đã khiến nhiều người dân lo lắng.
Song một số F0 tại khu vực này đã lợi dụng tình hình hỗn loạn để trốn sang Trung Quốc.
Và trước tình trạng này, chính quyền một số địa phương tại Trung Quốc đã treo thưởng lớn.
Bằng tiền mặt cho bất kỳ ai cung cấp thông tin về đường dây dẫn dắt người mắc COVID-19.
Từ Hồng Kông sang đại lục bất hợp pháp.
Một số thành phố ở miền Nam Trung Quốc đã thông báo thưởng tiền mặt trị giá hàng chục nghìn đô.
Cho việc tố giác những kẻ tổ chức các đường dây đưa người mắc bệnh covid mười chín.
Từ khu hành chính đặc biệt Hồng Kông sang đại lục.
Lâu nay, Bắc Kinh vẫn thực hiện nghiêm chiến lược Zero Covid với mục tiêu là đưa số ca mắc trong cộng đồng.
Với mức thấp nhất thông qua các biện pháp đóng cửa biên giới, phong tỏa có trọng điểm và cách ly dài ngày.
Những người từ đặc khu hành chính Hồng Kông đến Trung Quốc đại lục thường được yêu cầu cách ly vài tuần.
Hiện Hồng Kông đang trải qua làn sóng dịch bệnh mới nghiêm trọng với số ca mắc mới hàng ngày tăng mạnh.
Tuy nhiên, đầu tuần qua, giới chức Trung Quốc đại lục phát hiện 4 người mắc COVID-19 từ Hồng Kông đến.
Theo con đường bất hợp pháp và không thực hiện cách ly.
Do đó, chính quyền một số địa phương tại Trung Quốc đã treo thưởng tiền mặt cho bất kỳ ai cung cấp thông tin.
Về đường dây dẫn người từ Hồng Kông sang đại lục bất hợp pháp.
Thông báo của cảnh sát thành phố Huệ Châu, tỉnh Quảng Đông, giáp danh với Hồng Kông nêu rõ.
Lực lượng này muốn huy động sự tham gia của toàn thể người dân địa phương nhằm phát giác và đẩy lùi các hoạt động.
Đưa người mắc COVID-19 vào Trung Quốc đại lục trái phép.
Người cung cấp thông tin về hoạt động này có thể nhận được khoản tiền thưởng lên tới 200.000 nhân dân tệ.
31.570 đô. Bên cạnh đó, việc phát giác thông tin về các tàu thuyền chở người bất hợp pháp hoặc người tham gia tổ chức.
Cho các hoạt động này cũng sẽ nhận được các mức thưởng khác nhau.
Ít nhất 5 thành phố khác ở Trung Quốc đại lục cũng đã đưa ra hình thức khuyến khích tương tự.
Trong đó có một quận đã thưởng 1.580 đô trong một ngày cho những người cung cấp thông tin liên quan.
Theo truyền thông Hồng Kông, chỉ trong vài ngày gần đây đã có 15 người từ đặc khu này sang Trung Quốc đại lục bằng các con đường bất hợp pháp.
Hiện Hồng Kông đang trải qua làn sóng dịch bệnh nghiêm trọng nhất từ trước tới nay.
Các địa điểm cách ly tại Hồng Kông đã dần hết chỗ, trong khi hơn 95% giường bệnh được sử dụng trong bối cảnh số ca mắc mới tăng tới 60 lần chỉ trong một tháng.
Theo đài truyền hình TVB, riêng ngày 18 tháng 2.
Đặc khu này sẽ công bố ít nhất 3.600 ca mắc mới, trong khi có khoảng 7.600 ca khác có kết quả xét nghiệm sơ bộ dương tính.
Trung Quốc đại lục đã cử các chuyên gia y tế và nhiều phương tiện xét nghiệm lưu động tới hỗ trợ giới chức Hồng Kông kiểm soát đợt bùng phát dịch mới.
Hiện mỗi ngày thành phố này thực hiện được khoảng 200.000 xét nghiệm và sẽ nâng lên mức 300.000 xét nghiệm vào cuối tháng này.
Vâng quý vị ạ, tuy không rõ những bệnh nhân F0 trốn sang Trung Quốc vì không tin tưởng chính quyền Hồng Kông hay là có lý do nào khác.
Song chúng tôi cho rằng là họ sẽ sớm nhận ra ở lại Hồng Kông là nước đi khôn ngoan hơn trong thời điểm này.
Bởi là một nước cứng rắn với COVID-19 bậc nhất trên thế giới, Trung Quốc có khả năng sẽ áp dụng những biện pháp mạnh nhất với nguy cơ lây lan dịch bệnh có cơ hội vượt qua biên giới đại lục, với nơi bùng phát dịch đáng lo ngại như Hồng Kông.
Bản tin Covid sáng của kênh báo Sức khỏe và Đời sống đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Chúng tôi sẽ tiếp tục gửi đến quý vị những thông tin mới nhất về dịch bệnh trên cả nước cũng như quốc tế. Xin kính chào và hẹn gặp lại.